Chiều tối ngày 26 tháng 9, trực thăng VN8619 của binh đoàn 18 cùng tổ cấp cứu đường không Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng.
Đã kịp thời đưa một ngư dân bị bệnh nặng tại khu vực đảo Phan Vinh, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa về đất liền để điều trị.
Ngư dân Trần Quốc Oanh, 41 tuổi, quê Bình Định, hành nghề lưới vây cá ngừ trên tàu cá BD 97092 TS.
Trưa ngày 25 tháng 9, trong lúc đánh bắt hải sản, bệnh nhân có biểu hiện đau đầu dữ dội, nôn khan, co giật, sùi bọt mép nên được đưa vào bệnh xá đảo Phan Vinh thuộc huyện đảo Trường Sa cấp cứu trong tình trạng hôn mê sâu, co giật.
Tại đây, quân y đảo Phan Vinh đã tích cực thăm khám và điều trị cho bệnh nhân, đồng thời kết nối cầu truyền hình qua hệ thống telemedicine với Bệnh viện Quân y 175 và Bệnh viện Quân y 7, quân khu 3 để hội chẩn.
Sau khi chẩn đoán bước đầu bệnh nhân bị vỡ phình mạch não, chưa loại trừ viêm màng não, tiên lượng rất xấu.
Ngay sau đó, mặc dù thời tiết xấu nhưng tổ cấp cứu hàng không vẫn quyết tâm bay ra đảo hỗ trợ đưa bệnh nhân về đất liền.
Người này được trực thăng đưa về sân bay Tân Sơn Nhất, sau đó chuyển về bệnh viện Quân y 170.
Qua các xét nghiệm chuyên sâu, bệnh nhân được chẩn đoán bị phù và xuất huyết não, kèm nhiều biến chứng mức độ nặng. Hiện bệnh nhân vẫn đang được theo dõi điều trị.
Dân gian có câu tháng 7 nước nhảy khỏi bờ, nhưng hiện tại đã bước sang tháng 8 âm lịch mà ở nhiều nơi trong vùng Đồng Tháp Mười nước lũ vẫn chưa kịp tràn bờ, lại vội đổ về các sông.
Các cánh đồng xả lũ còn cạn khô, người dân vùng đầu nguồn Đồng Tháp đang khát lũ. Những chuyến đánh bắt vì thế cũng nhọc nhằn hơn.
Cống Xã Mát, một trong những miệng cống đón lũ đầu tiên của khu vực đầu nguồn xã Thượng Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp năm nay thiếu lũ. Vài ngày trước, nước còn ngấp nghé tràn đồng, nhưng nay lại đổ về sông.
Mười mấy năm định cư tại đây, ông Ngô Văn Đột chưa bao giờ lại chứng kiến thiên nhiên khắc nghiệt như vậy.
Năm nay là thấp nhất luôn á, mà không biết còn mấy con nước nữa mình không biết sao. Vậy thời tiết giờ thay đổi đó mình cũng không biết được.
Thì hồi trước thì nói chung ra thì nước lên thì cái cống thì nước cứ chảy suốt luôn. Rồi bây giờ thì nói chung ra thì nước rộng lại, giờ nước không có nước nó chảy ra lại.
Xảy ra.
Đồng luôn á, cũng đâu có cá mắm gì đâu hôm nay. Lũ về quá trời chảy mà sao nó không có nước.
Bây giờ nói chung ra thì cũng cầm chừng đó thì chờ xuống giống rồi này kia thôi chứ biết sao giờ. Vậy đó. Lắc qua ngày.
Thì người đi mặn hồ, người đi mặn này kia chú ơi, chứ giờ mặn gì giờ.
Nước lũ thấp, các cánh đồng xả lũ ở huyện Hồng Ngự hiện tại hầu như chưa có lũ.
Nông dân ở đây đã cày xới đất, sẵn sàng để đồng ruộng đón phù sa.
Nhưng ruộng đồng vẫn khô cạn.
Những ngư cụ đánh bắt thủy sản nằm trơ trên ruộng, dự báo một vụ sản xuất mới sẽ gặp nhiều khó khăn.
Cỏ nhiều bị nó không ngập được rồi nó đâu có cái chắc cái gì được rồi nó đâu có diệt ba cái lúa đó gài rồi nó lên được.
Thì mình bóp mình buộc mình chạy vô thì lúc nào phải đâu có lại cái nước nó mình xả vô xả lũ thì nó ngập thì nó tốt.
Thì nói chung ra nếu không có nước thì cao mà khoảng một công gì từ giá là 700 ngàn đến 1 triệu.
Với những người dân sống dựa vào con nước, lũ thấp, không có cách nào khác, bà con phải lặn lội đến những đồng sâu có lũ hoặc đánh bắt trên các nhánh sông Tiền, sông Sở Thượng.
Nhưng nhìn chung, những mẻ lưới mùa này cũng không mấy khả quan.
Dân đây thì sẽ sống nghề cá không à. Sống nghề cá rồi cái số mà người ta có đất cát ruộng rẫy thì người ta bằng đất.
người ta cũng đặt dớn đặt lại nọ chút đỉnh cho cá nào ăn thì ngày cũng một trăm linh trong ngoài khi đầu mùa thì bảy mươi năm mươi sáu mươi không có nhiều
ăn cái gì
Không có nhiều.
Những lứa á, lứa 2 bằng rưỡi 3 phân.
Tay à, thì ngày giờ mới đóng được 9 tay lưới à.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đồng Tháp, mực nước ở khu vực đầu nguồn Tân Châu đo ngày 8 tháng 9 năm 2020 chỉ sâu 1,73 m, xuống 30 cm so với đầu tháng 9.
Dự báo trong vài ngày tới, nước lũ khu vực đầu nguồn sẽ còn giảm 5 cm một ngày.
Người dân vùng rốn lũ đang thực sự khát lũ.
Và trên bến, nhiều phương tiện.
Ngư cụ đã chuẩn bị sẵn sàng, tất cả chỉ còn chờ con nước.